Vật giá trị khác nhau. Theo như những thông tin được báo chí chia sẻ, thì huấn luyện viên Mai Đức Chung sẽ nộp 30% thuế thu nhập cá nhân, còn các cầu thủ nữ sẽ nộp 10% thuế thu nhập cá nhân. Nhiều người cho rằng con số 30% là quá lớn và cần có cơ chế đặc biệt, đó là miễn thuế để khích lệ tinh thần các cầu thủ cũng như ban huấn luyện. Vậy hiểu như thế nào cho đúng? Chính sách thế nào là phù hợp? Lời đầu tiên xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Thưa luật sư, sau khi lần đầu tiên trong lịch sử giành vé tham dự World Cup thì đội tuyển bóng đá nữ của chúng ta đã nhận được cơn mưa tiền thưởng. Và theo như quy định thì đội tuyển sẽ phải nộp thuế thu nhập cá nhân từ nguồn thu này. Và rất nhiều ý kiến trái chiều xung quanh vụ việc này. Vậy thì quan điểm cá nhân của luật sư như thế nào ạ? Với người hâm mộ Việt Nam thì nhiều người rất là đồng lòng, rất là thương và rất là

vì những trường hợp này không được loại trừ theo điều
Tiền mà do các tổ chức, các cá nhân tặng thưởng, trao thưởng, tặng cho các cầu thủ và huấn luyện viên trong đội tuyển nữ quốc gia Việt Nam thì họ phải nộp thuế, bởi vì là những cái trường hợp này không được loại trừ theo điều 2 của thông tư số 111, và cái thuế suất thì được tính theo cái điều 7 của cái thông tư số 111.
Thì theo đó là thuế suất là tính từ cái thu nhập chịu thuế trừ cái tiền giảm trừ gia cảnh đi và nhân với thuế suất thì ra cái mức thuế phải đóng.
Thì hiện nay thì theo điều 22 của luật thuế thu nhập cá nhân thì thuế thu nhập cá nhân được ấn định bởi 7 cái mức.
Thì trong đó cái mức thấp nhất là 5% và mức cao nhất là.
Thế thì các cầu thủ nữ ở trong trường hợp này thì tính cái mức thu nhập đó chia ra cho hàng tháng thì được tính ra là các cầu thủ nữ là phải nộp 10% tương ứng với cái số tiền mà các cầu thủ được nhận sau khi giảm trừ gia cảnh.
Thế còn đối với ông Mai Đức Chung thì ông Mai Đức Chung chắc có lẽ là cơ quan thuế tính ra cái thu nhập hàng tháng của ông Mai Đức Chung từ cái tiền công, tiền lương, tiền thưởng là từ 52 triệu đồng cho đến 80 triệu đồng.
Thì cái.
Mức này sẽ ở mức gần cao nhất, mức thứ sáu là 30% của cái thu nhập đó.
Như vậy là căn cứ vào quy định tại điều 2, điều 7 của thông tư số 111, căn cứ vào quy định tại điều 22 của Luật Thuế thu nhập cá nhân và các cái mức độ như mức căn cứ vào cái số tiền mà huấn luyện viên cũng như các cầu thủ được hưởng, căn cứ vào cái số tiền giảm trừ gia cảnh mà cơ quan thuế đã tính và xác định là các nữ cầu thủ phải nộp 10% cái tiền thu nhập từ cái tiền thưởng tiền công.
Và ông Mai Đức Chung phải nộp 30% là trên cơ sở các cái quy định của pháp luật hiện hành thì các cơ quan thuế tính và thu như vậy.
Vâng, một số ý kiến cho rằng là trong trường hợp đặc biệt này thì nhà nước nên xem xét miễn thuế cho tuyển nữ để khích lệ tinh thần của các cầu thủ cũng như là huấn luyện viên khi mà họ đạt được một thành tích cao đặc biệt.
Hoặc là nên tính theo mức thuế, hình thức thưởng khác chứ không nên tính là tiền lương, tiền công rồi áp dụng biểu thuế lũy tiến từng phần lên thuế suất cao nhất là 35.
Vậy thì ý kiến của luật sư như thế nào ạ?
Tôi nghĩ rằng là đã là pháp luật thì là sẽ áp dụng chung cho tất cả các đối tượng, tất cả mọi người.
Và đối với những cái cầu thủ có thành tích trong các giải bóng đá hoặc là các giải thể thao hoặc là những cái nhà khoa học có công sức đóng góp cho đất nước, cho xã hội thì họ sẽ có những cái đặc thù, có những cái phần thưởng riêng.
Và tôi nghĩ rằng là nếu mà trong trường hợp mà miễn giảm các khoản tiền này thì phải.
Trên cơ sở pháp luật chứ không thể là do yêu mến, do cảm tính mà chúng ta miễn giảm.
Tôi nghĩ rằng là những cầu thủ họ không mong muốn được miễn giảm tiền thuế này đâu.
Mà họ mong muốn nhiều thứ khác hơn, những cái thứ quan trọng hơn.
Ví dụ như là họ mong muốn là cái mức lương thường xuyên của họ được nâng cao hơn để đảm bảo đời sống của họ.
Họ mong muốn là có điều kiện để được tập luyện, để được phát triển bản thân, phát triển nghề nghiệp tốt hơn.
Họ mong muốn là có sự đồng hành nhiều hơn của các doanh nghiệp.
Các tổ chức cá nhân và mong muốn là tình yêu của những người hâm mộ.
Chứ họ không phải là mong muốn là làm sao để khấu trừ được cái tiền thuế này.
Vâng, trong những trường hợp đặc biệt nào thì đội tuyển nữ được miễn thuế, cũng như là ai và đơn vị nào có quyền quyết định ạ?
Những cái trường hợp mà được miễn thuế thu nhập cá nhân thì được quy định tại điều 4, điều 7 của luật thuế thu nhập cá nhân.
Và điều 2 của thông tư số 111 là các trường hợp nào được miễn, được giảm và trường hợp nào không phải nộp.
Thì pháp luật đã quy định rất rõ rồi.
Thế còn trường hợp nếu giả sử thuộc trường hợp phải nộp nhưng mà lại được miễn một cách gọi là không thường xuyên, một cách là đặc biệt.
Thì cái đấy thì tôi nghĩ rằng là phải có văn bản và quyết định do ít nhất là Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định trên cơ sở đề xuất của Bộ Tài chính.
Thì Quốc hội mới quyết định được.
Bởi vì là khi ban hành luật thuế thu nhập cá nhân mà quy định các trường hợp nào phải nộp thuế, trường hợp nào được miễn thuế.
Thì nó do Quốc hội quyết định trên cơ sở là quyết định sửa đổi bổ sung các cái điều của luật thuế thu nhập cá nhân.
Thế còn thì Bộ Tài chính sẽ hướng dẫn cụ thể là thuế suất mức như thế nào, các cái thủ tục như thế nào.
Thế còn trong trường hợp mà xét thấy mà có những cái yếu tố, những trường hợp mà quy định pháp luật không còn phù hợp nữa, mà cần phải có những thay đổi một cách trực tiếp mà cần thiết.
Thì lúc đó có thể căn cứ vào.
Đề nghị của Bộ Tài chính thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội có thể quyết định.
Vâng, từ câu chuyện nộp 30% tiền thuế của huấn luyện viên Mai Đức Chung thì nhiều ý kiến cho rằng là luật thuế thu nhập cá nhân đã bộc lộ những quy định chưa hợp lý và cần thay đổi cho phù hợp.
Vậy thì quan điểm của luật sư xung quanh nhận định này như thế nào ạ?
Luật thuế thu nhập cá nhân thì được ban hành năm 2007 và được sửa đổi năm hai nghìn.
Thì trong đó thì điều 22 thì tính cái 7 cái bậc thuế như vậy.
Và tôi nghĩ rằng là cùng với sự phát triển của xã hội.
Cùng với cái sự trượt giá của đồng tiền.
Thì cái mức thuế, mức thuế suất cũng sẽ có những thay đổi.
Thứ hai nữa là cái quy định về giảm trừ gia cảnh.
Thì chúng ta cũng đã nâng cái mức giảm trừ gia cảnh.
Mỗi một lần sửa đổi rồi là bổ sung rồi có thông tư hướng dẫn, chúng ta đã nâng cái mức giảm trừ gia cảnh lên rất là cao rồi.
Thì cho thấy rằng là mặc dù thuế suất quy định là như vậy.
Mức thuế quy định, bậc thuế quy định như vậy.
Nhưng mà cái số tiền giảm trừ gia cảnh ấy gia tăng.
Dẫn đến câu chuyện là cái số thuế phải nộp.
Của công dân thì cũng chưa phải là quá nhiều.
Và còn cái mức thuế cụ thể là 7 mức như này.
Vậy thì tôi nghĩ rằng là tới đây khi sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân thì cũng có thể rút gọn lại thành các cái bậc ít hơn.
Ví dụ thành 3 bậc hoặc 5 bậc.
Và có tính toán cụ thể đến cái đời sống của người lao động.
Đặc biệt là người công nhân, người lao động phổ thông.
Khi mà cái mức thu nhập của họ như vậy thì phải tính toán đến cái giảm.
Trừ gia cảnh để xác định xem là những khoản tiền nào thì sẽ phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức hữu ích của luật sư.
Và tiếp sau đây mời quý vị cùng theo dõi những chính sách mới đáng chú ý.
Tại văn bản số 1086 VPCP KTTH.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan theo thẩm quyền.
Chủ động điều hành giá xăng dầu, bảo đảm đúng theo quy định, bảo đảm nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước.
Đánh giá kỹ tác động đến phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân.
Chịu trách nhiệm toàn diện về kết quả điều hành giá xăng dầu, kiểm tra xử lý nghiêm.
Không để xảy ra các hành vi trục lợi, đầu cơ, vi phạm pháp luật.
Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa ký quyết định ban hành danh mục 3 loại thuốc chứa Molnupiravir sản xuất trong nước là Molravir 400.
Và Monupiravir Stella 400 được cấp giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Việc cấp giấy phép cho các loại thuốc này có hiệu lực 3 năm từ ngày ký ban hành quyết định.
Trong những ngày qua, nhiều tài khoản mạng xã hội Facebook, Zalo đăng tải chia sẻ video clip, hình ảnh miêu tả tỉ mỉ vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Tuy nhiên, theo quy định tại điểm C khoản.
Nghị định số 15/2020 NDCP.
Ngày 3 tháng 2.
Năm 2020 của Chính phủ.
Hành vi này sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính từ 5 đến 10 triệu đồng đối với cá nhân và từ 10 đến 20 triệu đồng đối với tổ chức.
Mời quý vị đến với những thông tin nổi bật trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Đồng thời thay vì các khẩu hiệu có tính chất hô hào, hình thức thì hãy cung cấp cho phụ huynh những thông tin và bằng chứng khoa học về việc tiêm chủng.

theo phân tích từ dịch covid mười chín và các chuyên gia dịch tễ
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay thì vẫn diễn biến phức tạp.
Tiêm vaccine là một biện pháp quan trọng để bảo vệ sức khỏe.
Trong giai đoạn này, việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi có ý nghĩa.
Vừa giảm lây nhiễm cho các em, vừa giảm lây nhiễm cho những người trong gia đình.
Từ đó bảo vệ cho những người nguy cơ cao như người chưa đến tuổi tiêm chủng.
Người có chống chỉ định với tiêm chủng, người chưa tiêm vaccine.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Vaccine phòng COVID-19 cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vẫn như các vaccine trước đây, triển khai theo hình thức tự nguyện.
Vaccine và dịch vụ tiêm chủng thì vẫn được cung cấp miễn phí.
Cũng trên báo Đại biểu Nhân dân thông tin.
Tại tọa đàm tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Những lưu ý quan trọng do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ tổ chức vào chiều ngày hôm qua.
Các chuyên gia cho rằng tiêm vaccine cho trẻ 5 đến 11 tuổi.
Trước hết phải tạo được sự đồng thuận của các bậc phụ huynh, thầy cô giáo và học sinh.
đồng thời tiến hành với các bậc phụ huynh
Một kế hoạch cẩn trọng và chú đáo.
Theo thông tin, hiện nay Bộ Y tế đang chuẩn bị chiến lược tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Vừa qua thì chính phủ quyết định là mua hơn 20 triệu liều vaccine của Pfizer BioNTech để tiêm cho nhóm này.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Dựa trên thông tin của các nhà sản xuất và Tổ chức Y tế Thế giới.
Bà cho rằng hơn 60 quốc gia đã triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Việt Nam cũng đã tham khảo số lượng vaccine sử dụng trên thế giới.
Hiện nay đã có 80 triệu liều của hãng Pfizer BioNTech được phân bổ cho các quốc gia.
Việc sử dụng vaccine cho trẻ ở độ tuổi này theo khuyến cáo số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và của nhà sản xuất thì tính an toàn cũng tương tự như đối với vaccine sử dụng cho người lớn và trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Báo Lao động thì thông tin là theo Bộ Y tế, từ ngày mùng 1 đến ngày 15 tháng 2.
Cả nước đã ghi nhận khoảng 329.000 ca mắc COVID-19.
Trong đó số ca mắc từ 5 đến 18 tuổi là khoảng hơn 28.300 ca, chiếm khoảng 8,6%.
Và trẻ dưới 5 tuổi mắc COVID-19 là khoảng 15.800 trường hợp, chiếm khoảng 4,8%.
Nhưng báo cáo qua hàng chục triệu liều tiêm ở nhiều nước đã tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Cho thấy là tỷ lệ viêm cơ tim này gần như không thấy.
Những phản ứng khác như là sốt, quấy khóc, sưng đau tại chỗ vẫn có và mức độ thấp hơn ở trẻ lớn, người lớn.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn phân tích, mặc dù tử vong ở trẻ em thấp nhưng cũng không phải là không có tử vong.
Qua theo dõi cho thấy trẻ cũng có các biểu hiện lâm sàng kéo dài, có cả tình trạng hậu COVID-19.
Kể cả di chứng được gọi là các di chứng cấp tính của COVID-19, thậm chí là có những trường hợp viêm đa hệ ở trẻ em.
Đây là biểu hiện nghiêm trọng, viêm cả các cơ quan khác.
Giao chức năng quản lý nhà nước về đào tạo cấp bằng giấy phép lái xe cho Bộ Công an là phù hợp.
Đó là nhận định của giáo sư tiến sĩ Trần Ngọc Đường, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Và giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Đức, đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh khi bàn đến vấn đề đổi mới quản lý nhà nước.
Về đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Theo ghi nhận, nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông do lỗi chủ quan của người tham gia giao thông.
Chiếm đến 90% tổng số vụ, trong đó có liên quan tới hoạt động đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Giáo sư tiến sĩ Trần Ngọc Đường chỉ rõ ba vấn đề nảy sinh bất cập từ thực tiễn đào tạo sát hạch.
Và cấp giấy phép lái xe hiện nay là quản lý nhà nước đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Chưa tập trung, thống nhất và bị chia cắt.
Quản lý người điều khiển phương tiện giao thông thực chất là nhằm bảo vệ các quyền con người, bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật diễn ra trong môi trường giao thông.
Nhưng lại không được giao trách nhiệm chính cho Bộ Quản lý chuyên trách về bảo vệ trật tự an toàn xã hội đảm nhiệm.
Đồng quan điểm trên, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Đức, đại biểu Quốc hội Tp Hcm cũng đưa ra những luận điểm chặt chẽ cho rằng.
Việc chuyển giao chức năng quản lý nhà nước về đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe cho Bộ Công an.
Là nhằm đáp ứng yêu cầu thống nhất quản lý nhà nước về an ninh trật tự, hạn chế tiêu cực trong quản lý nhà nước về lĩnh vực này.
Còn bây giờ mời quý vị cùng điểm qua những thông tin chính đã phát trong chương trình sáng ngày hôm nay.
Thấy hai phụ nữ, trong đó có một người có quan hệ tình cảm đến khu vực nhà mình.
Sợ bị vợ ghen nên Long dùng súng bắn chỉ Thiên đuổi người đi.
Với hành vi này, bị cáo Nguyễn Văn Long,
Xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Bị tuyên phạt 2 năm tù về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và 2 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Tổng hợp hình phạt đối với Long là 4 năm tù.
Trong những ngày qua, nhiều tài khoản mạng xã hội Facebook, Zalo.
Đăng tải, chia sẻ video clip, hình ảnh, miêu tả tỉ mỉ vụ án mạng.
Xảy ra trên địa bàn tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Tuy nhiên, theo quy định tại điểm C khoản 1.
Nghị định số 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Hành vi này sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính từ 5 đến 10 triệu đồng đối với cá nhân.
Và từ 10 đến 20 triệu đồng đối với tổ chức.
Thành phố Móng Cái và thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Vừa cho phép thí điểm mở cửa hoạt động trở lại các dịch vụ phụ trợ phát triển du lịch.
Đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch covid.
Lực lượng công an cùng các đơn vị chức năng đã kiểm tra nhắc nhở.
Tuyên truyền về an toàn phòng chống covid mười chín tại các tụ điểm vui chơi giải trí.
Thông tin từ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ.
Giỗ Tổ Hùng Vương lễ hội Đền Hùng năm 2022.
Chỉ tổ chức phần lễ, tạm dừng toàn bộ các hoạt động phần hội tập trung đông người.
Đây là năm thứ hai sự kiện được thu hẹp quy mô để ngăn ngừa nguy cơ về dịch.